Từ ngày 1 tháng 12, chủ các phương tiện đậu xe không trả phí trên 22 tuyến đường có tổ chức thu phí tại tp hcm sẽ bị xử phạt hành chính.
Ủy ban nhân dân thành phố đã gửi công văn khẩn tới các đơn vị có liên quan để thực hiện triển khai việc lắp đặt biển báo giao thông.
Xử phạt hành vi vi phạm dừng đổ xe ô tô trên các tuyến đường cho phép sử dụng tạm thời lòng đường để đổ xe ô tô có thu phí.
Theo nghị quyết 01/2018 của Hội đồng Nhân dân tp Hcm.
Theo đó, Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ sẽ triển khai lắp đặt biển báo giao thông theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Về báo hiệu đường bộ trên 22 tuyến đường đang triển khai thu phí sử dụng tạm thời lòng đường để đổ xe ô tô.
Công an quận 1, quận 5, quận 10, phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt tăng cường tuần tra.
Xử lý các trường hợp vi phạm trên các tuyến đường, tổ chức thực hiện thu phí nhằm hỗ trợ công ty trách nhiệm hữu hạng.
Một thành viên dịch vụ công ích thanh niên xung phong tại hiện trường để đảm bảo nguyên tắc thu đúng, thu đủ, công khai, minh bạch.
Thời gian áp dụng bắt đầu từ ngày 1 tháng 12 năm 2019.